hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hôm nghe tin báo con tôi được cứu và đang trở về, tôi mừng lắm, nhưng thấp thòm cả đêm không ngủ được, chỉ mong trời sáng để chạy ra cảng đón con mới yên tâm.
Con trai may mắn sống sót, chỉ mong các ngư dân khác cũng sẽ trở về an toàn.
Nhớ lại giây phút rông lốc kinh hoàng, ngư dân Lê Văn Chiến kể.
Khi đang đánh bắt, tàu cá đi ở vùng biển thời tiết xấu, mưa lớn kèm theo lốc xoáy, thậm chí tạo nên cột nước khổng lồ trên biển.
Trong chốc lát, chiếc tàu cá nhỏ đã bị sóng lớn đánh chìm, ông Chiến và các ngư dân trên tàu, mỗi người giặt sang một hướng.
May mắn ông Chiến bám vào một thùng nước, cứ thế trôi giạt suốt 24 giờ đồng hồ trên biển trước khi được một tàu cá phát hiện cứu vớt.
Ông Chín kể, lốc xoáy kèm gió rất mạnh, mấy chục năm đi biển chưa bao giờ thấy cột nước xoáy cao như thế.
Trôi giặt trên biển cả ngày trời, vừa đói vừa khát, tôi cứ nghĩ bản thân không thể trở về được nữa.
Phép màu đã xảy ra với trường hợp của ông Nguyễn Ngọc Hà, người may mắn bám vào một chiếc phao rồi trôi lênh đênh trên biển 3 ngày.
Tối ngày 6 tháng 5, bà Hà Giang và ông Hà vỡ hòa cảm xúc khi hay tin chồng mình đã liên lạc với người thân.
Bà Giang nói, tôi đã mất ăn mất ngủ mấy ngày nay. Tối hôm qua, bỗng dưng người dì ruột hối hả chạy đến báo với tôi rằng.
Anh Hà đã liên lạc với dì, hiện đang ở trên tàu cá để trở về.
Ông Nguyễn Ngọc Hà là ngư dân trên tàu cá QB 98614 TS do ông Phan Thanh Hùng làm chủ tàu.
Ông Hà là người duy nhất trên tàu cá QB 98614 TS trở về. Các ngư dân còn lại trên tàu này hiện vẫn chưa có thông tin.
Ông Hà là người cuối cùng trong bốn ngư dân cập bến vào đất liền vào sáng nay.
Tình trạng sức khỏe của ông Hiếu đã được lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu.
Bác sĩ Nguyễn Văn Lai, trạm trưởng trạm y tế phường Quảng Phúc tiến tới thăm khám cho ông Hà rồi chia sẻ.
Bệnh nhân Nguyễn Ngọc Hà được đưa vào trạm y tế vào trưa ngày bảy tháng 5.
Hiện anh Hà đang mơ màng, chưa nói được nhiều.
Trong quá trình chuyển nước, bàn tay của anh Hà chưa duỗi thẳng được do cầm nắm một vật gì đó quá lâu.
Theo người nhà của ngư dân Nguyễn Ngọc Hà, lúc tỉnh dậy, anh Hà nói đã lênh lênh trên biển 3 ngày 3 đêm.
Thứ duy nhất anh bấu víu vào để nổi trên biển đó là căn nhựa nhỏ.
Đến lúc gần kiệt sức, anh Hà may mắn được một tàu cá ở Hà Tĩnh phát hiện và cứu sống.
Lúc lên thuyền, anh Hà vội vã nhờ liên lạc cho gia đình và chỉ nói được câu sống rồi.
Sau đó anh Hà ngất lịm đi, được tàu cá của ngư dân chăm sóc và đưa vào bờ an toàn.
Được biết, anh Nguyễn Ngọc Hà là máy trưởng của tàu cá QB 98614 TS do ông Phan Thanh Hùng.
phường Quảng Phúc, xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Theo ngư dân Hoàng Đăng Dung, vào ngày 2 tháng 5, khi 7 thuyền viên trên tàu cá QB 92699 TS.
Đang làm việc thì bất ngờ mưa gió mù mịt kéo đến đánh chìm tàu.
Rất may mắn, mọi người kịp thời phát đi thông báo tàu gặp nạn và cung cấp vị trí tàu ở trên biển.
Tầm trưa, một cơn mưa kèm lốc xoáy kéo qua, tàu chúng tôi bị nhấn chìm.
Trong thời gian rất ngắn, tôi nhảy ra khỏi tàu, mỗi người lạc trôi một hướng.
2 giờ sau, tôi may mắn được tàu bạn phát hiện và cứu vớt.
Ngư dân Hoàng Đăng Dung được cán bộ quân y bộ đội biên phòng cửa khẩu Cảng Xanh.
Chăm sóc y tế, hồi phục thể lực.
Đến bây giờ, Dung vẫn chưa hết băng hoàng khi kể lại những giây phút sinh tử trong cơn lốc xoáy.
Lúc gió to nổi lên, Dung và Bảo chưa kịp mặc áo phao đi ra đầu mũi tàu để thả neo cố định vào tàu.
Neo chưa kịp thả thì cả con tàu đã bị lật.
Phía sau có người hét to gọi hai đứa nhanh chóng mặc áo phao vào.
Thế nhưng không còn kịp nữa rồi.
Dung và Bảo hai đứa văng ra hai hướng rồi bị sóng gió đánh mạnh ra xa.
Hoàng Đăng Dung kể lại, em và Bảo cùng chạy lên mũi tàu thả neo.
Nhưng mà gặp gió lốc quá to, hất lật cả con tàu.
Em và Bảo đều không mang áo phao.
Lúc tới đầu mũi tàu để neo tàu, khi gió lốc tới nhưng mà chạy không kịp, lật cả tàu luôn.
Bị lúc 2 giờ chiều thì khoảng 4 giờ chiều có tàu tới vớt lên.
Trái ngược với cảm xúc của các gia đình có ngư dân trở về an toàn.
Thân nhân của 10 thuyền viên đang mất tích vẫn trông ngóng từng giờ từng phút mong có một phép màu.
Trong căn nhà cấp 4 trên bờ biển, chị Nguyễn Thị Thủy, chú thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc.
Chồng ngư dân Phan Thị Hùng, chủ tàu QB 98614 TS, cứ đứng ngồi không yên.
Suốt nhiều ngày qua, chị Thủy ngóng tin chồng mất ăn mất ngủ.
Khi có tin một số ngư dân đã được cứu sống, niềm hy vọng lại lóe lên đối với chị Thủy.
Nhưng rồi lại hụt hẫng khi những người được cứu sống và trở về chưa có tên chồng.
Vợ chồng chị Thủy có hai con trai đang đi lao động ở nước ngoài.
Chồng làm nghề biển nên chị Thủy thường ở nhà một mình.
Vào ngày 28 tháng 4, anh Hùng cùng bốn người khác lên tàu ra khơi.
Đến đêm ngày 3 tháng 5, không may gặp rông lốc và mất liên lạc cho đến nay.
Một người thân của ngư dân Hùng nói, từ khi chính quyền địa phương thông báo tàu cá của Hùng gặp nạn.
Anh em trong nhà đều bùn rùn hết tay chân.
Sáng nay, một thuyền viên trên tàu của Hùng đã trở về an toàn.
Hy vọng rằng những người còn lại đều bình an.
Ông Nguyễn Văn Lương, 47 tuổi, trú tại tổ dân phố Xuân Lộc, phường Quảng Phúc, thất thân cho trước cổng trạm.
Con trai của ông là em Nguyễn Văn Bảo, 18 tuổi, chưa có tung tích gì.
Và sáng ngày 7 tháng 5, ông vẫn đến để nghe ngóng thông tin những người trở về.
Ông Lương buồn bã nói, cháu bảo học hết lớp 6 thì nghỉ học.
Nó đi thuyền cũng được 4 năm rồi.
Từ hôm gặp nạn đến giờ, tôi chưa nhận được tin tức gì về nó.
Tôi lo lắng cho đứa con trai út của tôi quá.
Hình ảnh người bố với bàn tay run rẩy đứng ngồi thất thân trước cổng trạm.
Nhiều người cảm thấy xúc động đến động viên ông Lương.
Hơn ai hết.
Ông Lương cũng là một ngư dân.
Ông cũng hiểu sự đánh đổi của nghề làm ngư dân, hồn treo cột buồm, nguy hiểm luôn cận kề.
Nhưng thật không may, sự cố lại xảy ra đối với chính người con trai út của ông.
Tính đến thời điểm hiện tại, còn 10 ngư dân vẫn đang mất tích trên biển.
Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực huy động các tàu thuyền để tìm kiếm.
Người dân sống đạo Tân Mỹ vẫn ngày đêm cầu nguyện.
Hy vọng một điều may mắn sẽ đến đối với những người còn mất tích.
Để họ sớm trở về cùng đoàn tụ với gia đình.
Ông Nguyễn Ngọc Hiền, Phó Chủ tịch Ubnd phường Quảng Phúc cho biết.
Chính quyền địa phương vẫn đang phối hợp với các lực lượng chức năng tìm kiếm tung tích ngư dân bị nạn.
Lãnh đạo địa phương cũng đã đến động viên tinh thần của các gia đình có người gặp nạn và sẽ có kế hoạch hỗ trợ.
Như báo Sức khỏe Đời Sống đã đưa tin, ngày 6 tháng 5.
Tri cục Thủy sinh tỉnh Quảng Bình thông tin về việc bốn tàu cá của địa phương bị chìm do rông lốc.
Nhiều ngư dân đã bị mất tích.
Khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, tàu cá QB 92699 TS của ông Nguyễn Đức Trung.
trú tại xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình, phát đi thông báo tàu gặp nạn.
Và cung cấp vị trí tàu chìm trên biển.
Lúc này trên tàu có 7 người, ngư dân Hoàng Đăng Dung là thuyền viên duy nhất trên tàu gặp nạn đã được cứu sống.
Đến giờ phút hiện tại, 6 thuyền viên vẫn còn đang mất tích.
Cùng ngày, tàu cá QB 98768 TS do ông Lê Văn Chiến, chú tại phường Quảng Phúc xuất bến tại cửa Danh.
với năm thành viên sau đó cũng đã bị chìm.
Rất may mắn, sau khi sự việc xảy ra, tàu cá QB 98770 TS do Nguyễn Văn Phương.
trú tại phương Quảng Phúc phát hiện và sau đó đã cứu sống được cả năm thuyền viên.
Tiếp đó vào đêm ngày ba tháng 5, tàu cá QB 98614 TS do ông Phan Thanh Hùng.
trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn mất liên lạc khi đang đánh bắt trên biển cùng với 5 thuyền viên.
Cùng thời điểm trên, tàu cá QB 93712 TS do ông Phạm Văn Trung, chú tại xã Đức Trạch.
huyện Bố Trạch làm thuyền trưởng ra khơi khi gặp nạn khiến cho tàu chìm.
May mắn, cả bảy thuyền viên gặp nạn đã được tàu cá khác phát hiện đưa lên thuyền.
Hiện lực lượng chức năng cùng nhiều tàu cá đang hoạt động trên biển.
vẫn đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân, cứu các ngư dân đang mất tích.